Trước ảnh hưởng của các cơn bão liên tiếp đổ bộ vào nước ta, lũ quét, sạt lở đất đã xảy ra tại nhiều địa phương.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết một trận lũ ống sạt lở đất nghiêm trọng vừa xảy ra tại thôn 2 xã Trà Leng.
Khiến 14 căn nhà và một trường tiểu học bị vùi lấp. Rất may là vụ sạt lở không gây thiệt hại về người.
Ảnh hưởng hoàn lưu mưa của bão số 10, từ hôm qua ngày 6 tháng 11, trên địa bàn huyện Nam Trà My có mưa lớn dẫn đến xuất hiện lũ ống gây sạt lở.
Khiến 14 ngôi nhà của người dân và một trường tiểu học ở làng Tắc Phát, thôn 2 xã Trà Leng bị vùi lấp.
Trước đó, đợt mưa bão của cơn bão số 9 vừa qua, tại làng Tắc Pát có 12 ngôi nhà đổ sập khi lũ quét qua.
Tính đến thời điểm hiện tại, huyện Nam Trà My đã thực hiện sơ tán, di rời gần 2.500 hộ dân đến nơi tránh trú an toàn.
Được biết, cơn bão số 9 vừa qua đã làm toàn huyện Trà My có 18 người chết, 14 người mất tích và 33 người bị thương.
Trong đó trận lũ ống đã gây sạt lở núi nghiêm trọng nhất tại nóc ông Đề, thôn 1, xã Trà Leng, khiến 11 ngôi nhà bị vùi lấp hoàn toàn.
Đến nay vẫn còn 13 người mất tích.